Thấy người phụ nữ ở một mình trong tròi dãy, đối tượng đã dùng thớt đánh cưỡng bức rồi sát hại nạn nhân.
Đinh Io còn gọi là Đinh Ayo, 35 tuổi, trú tại huyện Công Chro, tỉnh Gia Lai.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ để điều tra về hành vi hiếp dâm và giết người.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Đinh Hiêu đi bộ đến khu vực dãy mì thuộc thôn 5, xã Pờ Tó, huyện Iapa.
Thấy người phụ nữ 46 tuổi đang ở một mình trong tròi dãy của gia đình.
Đình Nhiều đi tới dùng thớt đánh vào đầu và cưỡng bức nạn nhân.
Sau khi thực hiện xong hành vi hiếp dâm, vì quá sợ hãi, nạn nhân chạy ra khỏi chòi dãy la lớn.
Thì bị Đi Nhô đuổi theo dùng thớt đánh nhiều cái vào đầu và dùng dây thừng thắt cổ làm nạn nhân tử vong.
Gây án xong, đối tượng đã lẩn trốn tại nhiều huyện thị trên địa bàn tỉnh.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra, truy xét và bắt giữ được đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.